Thưa quý vị, mới đây Công an thành phố Hồ Chí Minh đã thông tin về kết quả điều tra ban đầu vụ án môi giới hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ, giả mạo trong công tác tại 9 trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Long An, Tiền Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp và Bến Tre.
Các trung tâm đăng kiểm này đã cố ý bỏ qua lỗi vi phạm của hơn 70.000 phương tiện giao thông cơ giới đường bộ của các chủ phương tiện, đối tượng cò mồi đưa đến kiểm định nhằm thu lợi bất chính hơn 10 tỷ đồng. Thông tin này đang nhận được sự quan tâm của đông đảo cư dân mạng trong những ngày gần đây. Theo thông tin từ lực lượng công an, thủ đoạn tại.
các trung tâm đăng kiểm này đã cố ý bỏ qua lỗi vi phạm của hơn bảy mươi phương tiện giao thông cơ giới đường bộ của các chủ phương tiện đối tượng cò mồi đưa đến kiểm định nhằm thu lợi bất chính hơn mười tỷ đồng thông tin này đáng nhận được sự quan tâm của đông đảo cư dân mạng trong những ngày gần đây